Và các bạn trong trường tiểu học Phước Đồng, tỉnh Khánh Hòa được thầy cô giáo giao việc khiêng bàn ghế chuẩn bị cho năm học mới.
Sau đoạn clip được post lên mạng như vậy thì nhiều phụ huynh đã phản ứng vì học sinh tiểu học phải khiêng bàn dường như là quá sức.
Tuy nhiên lại cũng có không ít ý kiến cho rằng đó là điều hết sức bình thường đối với những thế hệ học sinh trước đây.
Chúng tôi không có ý định bình luận về việc đúng hay sai trong clip này.
Mà chỉ là nhân câu chuyện khiêng bàn ghế của các em học sinh trong clip để đề cập đến một khía cạnh nhỏ trong giáo dục hiện nay ở các nhà trường.
Đó là vấn đề giáo dục học sinh thông qua lao động.
Và để cùng bàn luận về chủ đề ngày hôm nay thì chúng tôi đã mời đến trường quay tiến sĩ tâm lý Phạm Mạnh Hà.
Là Phó trưởng khoa Công tác Thanh thiếu niên, Học viện Thanh thiếu niên Việt Nam.
Lời đầu tiên thì xin được chân thành cảm ơn tiến sĩ đã nhận lời đến tham dự chương trình.
Chào MC Thúy Quỳnh, chào quý khán giả của Truyền hình Nhân dân.
Và ngay bây giờ để mở đầu chương trình thì xin kính mời tiến sĩ cũng như là quý vị khán giả.
Chúng ta hãy cùng theo dõi một đoạn clip ngay sau đây về các em học sinh trường tiểu học Phước Đồng, tỉnh Khánh Hòa.
Đoạn clip này được một vị phụ huynh chia sẻ trên trang cá nhân cùng với đoạn bình luận.
Tâm lý của bậc làm cha mẹ, ai cũng muốn ngày đầu tiên con trẻ đến trường, áo trắng, quần xanh, được ủi ép sạch sẽ tinh tươm.
Hy vọng con được giao tiếp trong môi trường sạch sẽ.
Đó là điều mong ước của phụ huynh.
Vậy nhưng mong ước hoàn toàn trái ngược.
Trả lời về sự việc thì hiệu trưởng ngôi trường này cho biết.
Sau 3 tháng hè, phòng học bụi bẩn nên hiệu trưởng có kêu gọi học sinh đến lau chùi.
Tuy nhiên, có những thay đổi về sắp xếp bàn ghế nên phải chuyển 10 bộ bàn ghế 4 chỗ ngồi xuống các phòng học khác.
Và trường đã huy động học sinh tập trung cùng các thầy cô giáo chuyển bàn ghế, sắp xếp phòng học.
Tất cả chỉ diễn ra trong vòng 30 phút.
tất cả chỉ diễn ra trong vòng ba mươi phút
Coi là một trong những môn học quan trọng để giáo dục học sinh giá trị của lao động, dạy cho các em cách chia sẻ, hợp tác, hỗ trợ lẫn nhau, tránh được thói quen sống ích kỷ, hưởng thụ và vô cảm. Giáo dục kỹ năng sống cho học sinh không phải là cái gì đó quá cao siêu mà hãy bắt đầu từ những việc nhỏ.

Khu vực đựng và phân đồ dùng theo đúng ngăn đã đặt sẵn. Các em ngồi bàn nào thì lau và dọn bàn ghế đó vào chỗ cũ. Xong xuôi đâu đó, mỗi em tự.

thì tất cả các bạn đều lao động một cách rất là vui vẻ
Còn bây giờ thì xin được quay trở lại với câu chuyện của các em ở trường tiểu học Phước Đồng, Nha Trang, Khánh Hòa.
Bên cạnh những vị phụ huynh cho rằng trẻ con, nhất là ở tuổi tiểu học.
Thì tốt nhất là chưa nên bắt các em làm việc, thì cũng có những vị phụ huynh rất là đồng tình.
Rằng họ ủng hộ việc giáo dục con em mình thông qua các công việc lao động.
Tuy nhiên thì có rất nhiều câu hỏi được đặt ra là khi nào chúng ta nên bắt đầu cho trẻ em làm việc.
Và làm việc gì là phù hợp?
Vâng, chúng ta thấy đối với trẻ bắt đầu bước vào tuổi tiểu học.
Thì các em đã có thể làm được việc những công việc liên quan đến cá nhân rồi.
Và vì thế ở trong nhà trường thì những cái việc rất là đơn giản.
Mà liên quan đến cá nhân của các em, ví dụ như bê ghế mỗi cái giờ chào cờ.
Thì các em phải tự làm, hoặc là những cái việc mà phục vụ cho bản thân cá nhân của em.
Thì các em phải tự làm, ví dụ lau bảng, quét nhà trực nhật.
Thì tất cả hoạt động đó là chúng ta bắt đầu có thể đưa các em ngay từ rất sớm.
Và cũng cái điều này tôi muốn nói một cái chia sẻ một chút như này.
Là đúng là.
Thực tế cho thấy rằng cũng rất là nhiều trường.
Đặc biệt là một số những cái trường ở những khu vực vùng sâu, vùng xa, những vùng nông thôn ấy.
Thì có cái hiện tượng đó là lạm dụng cái lao động của học sinh.
Ví dụ như là có các thầy cô giáo ở ngay trong trường.
Mà có trồng rau hay nuôi gà.
Thì rất hay huy động các em ra làm cái công việc đó cho gia đình nhà cô, cho nhà thầy.
Thì cái hành động này thì nó lại mất đi cái ý nghĩa giáo dục của cái việc lao động.
Và cũng như từ đầu chương trình tôi muốn nói.
Cái lao động này nó phải được tổ chức như một hoạt động giáo dục.
Hoạt động sư phạm chứ không phải chỉ là hình thức lao động đơn thuần.
Và vì thế tùy từng lứa tuổi, tùy từng giai đoạn mà chúng ta có thể tổ chức lao động cho các em.
Như tôi vừa nói, khi các em bước vào lớp 1.
Thì những cái việc lao động phục vụ cho bản thân thì rất là cần thiết.
Nhưng đến lớp 4, lớp 5 thì các em đã có thể làm những công việc mà phục vụ cho cái cộng đồng các bạn bè nữa rồi.
Ví dụ như là làm cỏ vệ sinh trường hoặc là làm công việc lớn lao một chút.
Tuy nhiên thì tất cả cái việc lao động này nó phải phù hợp.
Phải phù hợp với cái sức khỏe cũng như là cái thể trạng của các em.
Tránh trường hợp là nhà trường lạm dụng lao động các em để làm công việc nặng nhọc hay nguy hiểm.
Điều đó là điều không nên và nó có thể vi phạm vào cái công ước quốc tế của quyền trẻ em.
Đó là quyền được vui chơi, quyền được học tập và quyền được giải trí.
Xin cảm ơn những chia sẻ của tiến sĩ Phạm Mạnh Hà.
Và một lần nữa cũng cảm ơn tiến sĩ đã nhận lời tham dự chương trình.
Nhằm hình thành ở các em những phẩm chất của người lao động.
Thông qua những hoạt động ấy, các em dần làm quen và có ý thức làm việc vì tập thể.
Rèn luyện tính kiên trì, tính độc lập, tính đoàn kết, sự hợp tác nhóm của các em càng thêm thắt chặt gắn bó.
Đồng thời giúp các em thấu hiểu được một phần giá trị của lao động và nỗi vất vả của người lao động.
Việc bỏ qua lao động trong học đường là một hình thức gián tiếp làm học sinh lười vận động và sợ lao động.
Vẫn biết hiện nay chương trình học của các em còn khá nặng.
Tuy nhiên, việc sắp xếp hoạt động lao động hợp lý và thường xuyên cho học sinh là điều mà các nhà trường và phụ huynh nên làm.
Để chuẩn bị cho các học sinh các kỹ năng lao động cần thiết trong tương lai.
Đó cũng chính là thông điệp mà những người làm chương trình Thông điệp cuộc sống ngày hôm nay muốn gửi đến quý vị và các bạn.